Kính thưa quý vị, mới đây, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã có công điện chỉ đạo các cục nghiệp vụ, công an các tỉnh, thành phố.
Về việc tăng cường phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm cờ bạc, cá độ bóng đá.
Trong thời gian diễn ra giải vô địch bóng đá châu Âu, giải vô địch bóng đá Nam Mỹ.
Và vòng loại World Cup 2022 khu vực châu Á.
Tối ngày 14 tháng 6, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an thông tin vừa triệt phá.
Một đường dây cờ bạc cá độ bóng đá quy mô lớn trên địa bàn tp hcm.
Với số tiền giao dịch hơn 1.500 tỷ đồng.
Qua công tác quản lý địa bàn, Cục Cảnh sát hình sự phát hiện ba băng nhóm hoạt động.
Theo kiểu xã hội đen trên địa bàn giáp ranh ba tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Thành phố Hồ Chí Minh.
Băng nhóm này đã gây ra nhiều vụ đâm chém lẫn nhau để tranh giành địa bàn.
Đặc biệt các đối tượng tàn trữ vũ khí quân dụng.
Đối tượng cầm đầu được xác định là Bùi Tuấn Anh, sinh năm 1990, quê Nam Định.
Trú thành phố Thủ Đức, có tiền án về tội cho vay nặng lãi. Theo Cục Cảnh sát Hình sự, dưới trướng của Tuấn Anh có hàng chục đàn em có tiền án tiền sự.
Côn đồ hung hãn. Từ đó, Cục Cảnh sát Hình sự đã xác lập chuyên án đấu tranh triệt phá băng nhóm này.
Ngày 13 tháng 6, dưới sự chỉ đạo trực tiếp của Thiếu tướng Trần Ngọc Hà.
Cục trưởng Cục Cảnh sát Hình sự đã thành lập 19 tổ công tác với hơn 100 cán bộ chiến sĩ.
Phối hợp các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an, Công an tp Hcm đã đồng loạt triệt phá.
Nhiều hang ổ của băng nhóm này. Qua đó, công an bắt giữ 23 đối tượng trong băng nhóm.
Tại cơ quan công an, Tuấn Anh bước đầu khai nhận đã điều hành băng nhóm này để tổ chức.
Cá độ bóng đá từ tháng 6 năm 2019 đến nay, tổng số tiền luân chuyển giao dịch trong đường dây này.
Đến thời điểm bị bắt là 1.500 tỷ đồng. Riêng giải Euro 2020 vừa diễn ra.
Tuấn Anh quản lý 6 cổng master với hơn 200.000 điểm, tương đương khoảng 2 tỷ đồng.
Giao cho các đại lý cấp dưới quản lý điều hành. Từ đầu giải đến nay, Tuấn Anh thu lợi bất chính là
Triệu đồng. Khi khám xét, công an thu giữ một khẩu súng bắn đạn chùm hoa cải.
Qua điều tra, công an còn xác định Tuấn Anh giao súng này cho đối tượng Trần Thế Vinh.
Sinh năm 1987, quê Đồng Nai cất giữ. Mỗi lần có mâu thuẫn cần giải quyết hoặc đi thu hồi nợ.
Thì Tuấn Anh kêu Vinh mang theo súng.